Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay khối khí lạnh cuối mùa tiếp tục quá trình suy yếu và lệch về phía đông.
Nhưng sáng ngày mai nó sẽ được tăng cường trở lại.
Dưới tác động của khối khí lạnh tăng cường, sáng ngày mai thì ở khu vực phía đông Bắc Bộ.
Sẽ có mưa và mưa nhỏ, trời se lạnh về đêm và sáng với mức nhiệt giao động từ 21 đến 24 độ.
Đến chiều mai trời chuyển tạnh giáo hơn nhưng vẫn duy trì trạng thái nhiều mây.
Cộng thêm với những sóng lạnh ở phía Bắc vẫn rồn xuống, nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Ở các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến từ 25 đến 28 độ, trời mát mẻ cả ngày.
Trong khi đó, với các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ hầu như ít chịu tác động của khối khí lạnh.
Khiến cho khu vực Lào Cai, Yên Bái và Hòa Bình nhiều mây hơn, nắng yếu nên nhiệt độ giảm nhẹ xuống.
Còn từ 27 đến 30 độ.
Trong khi đó, ở khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La, ngày mai vẫn duy trì trạng thái.
Tạnh ráo có nắng, nhiệt độ ở đây phổ biến từ 31 đến 34 độ, có nơi vẫn đạt ngưỡng nắng nóng trên 35 độ.
Hôm nay nắng nóng diện rộng ở khu vực Trung Bộ chính thức chấm dứt.
Sang ngày mai, cùng với quá trình tăng cường của không khí lạnh ở phía Bắc.
Khu vực các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ nhiều mây hơn.
Trong đó ở khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Nhiệt độ giảm xuống từ 28 đến 30 độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Ngày mai chỉ có nắng yếu gián đoạn nên nhiệt độ cũng giảm, phổ biến từ 31 đến 33 độ.
Đến tối và đêm mai khu vực này cũng bắt đầu có mưa.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong đêm nay thì không có mưa.
Ngày mai vẫn có nắng, nhiệt độ trưa và chiều mai phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Riêng một số nơi ở phía tây của Quảng Nam và Quảng Ngãi có nhiệt độ cao hơn.
Lưu ý chiều tối và tối mai, khu vực từ Quảng Nam đến Phú Yên sẽ có mưa rào.
Và rông rải rác.
Trong cơn rông cần phải đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc sét và gió giật mạnh.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ, với thời gian nắng mạnh kéo dài suốt từ 9 giờ sáng cho đến tận 16 giờ chiều.
Khiến cho nắng nóng xuất hiện diện rộng ở cả hai khu vực.
Cục bộ có nơi nắng nóng gai gắt với mức nhiệt từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Trên biển, các khu vực biển vẫn duy trì tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Nam đến Đông Nam.
Ở mức cấp 4.
Khu vực giữa của Biển Đông, gió đông nam đến nam ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Còn khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa vẫn là gió đông bắc ở mức cấp 3.
Sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.